Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay ngày 23 tháng 5.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Đại diện Bộ Ngoại giao cũng trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trong đó có thông tin về việc đoàn công tác Việt Nam tham dự diễn đàn Shangri-La lần thứ 18 được tổ chức tại Singapore sắp tới.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về kết quả chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Mike Pompeo.
Có các cuộc gặp với Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Charles Kupperman và với trợ lý Tổng thống, Cố vấn An ninh Quốc gia của Phó Tổng thống Keith Kellogg.
Tại các cuộc gặp, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và sẵn sàng trao đổi với Hoa Kỳ nhằm củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, thể chế chính trị vì lợi ích của hai nước, góp phần vào việc duy trì hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực châu Á Thái Bình Dương cũng như trên toàn thế giới.
Bên cạnh đó, phóng viên cũng quan tâm tới mục tiêu của đoàn công tác Việt Nam tham dự diễn đàn Shangri-La lần thứ 18.
được tổ chức tại Singapore sắp tới.
Về vấn đề này, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết.
Việc Việt Nam tham dự diễn đàn Shangri-La thể hiện vai trò tích cực, chủ động cao của Việt Nam với các vấn đề quốc tế và khu vực.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác với các nước trong việc giải quyết các vấn đề an ninh chung.
Qua đó, xây dựng lòng tin và làm nền tảng, thúc đẩy nền hòa bình, hợp tác và phát triển.